Đơn giản, dễ kiếm, giá thành rẻ. Từ xưa, củ gừng đã được biết đến với công dụng chữa bệnh yếu sinh lý.
Trong y học cổ truyền, gừng có vị cay, tính ấm, được quy vào kinh tỳ, vị và phế, có tác dụng tiêu đờm, hành thủy, giải độc ôn trung.
Theo nghiên cứu của dược lý hiện đại, trong những củ gừng có chứa nhiều thành phần có lợi cho sức khỏe.
Những thành phần này là những thành phần có lợi trong việc kích thích sự co thắt tuần hoàn máu đều đặn đến dương vật.
Bởi lẽ đó, gừng được coi là vị thuốc nam quý trong việc cải thiện sức khỏe và chức năng sinh lý cho cả nam giới và nữ giới.
Đồng thời, nguyên liệu này cũng có công dụng tăng cường khả năng sinh lý cho cánh mày râu.
Sau đây là một vài gợi ý.
Giúp phái mạnh có những cách sử dụng loại nguyên liệu này để cải thiện tình trạng sinh lý mà bản thân đang mắc phải.
Cũng như có cách điều trị nhanh chóng bệnh.
Việc phòng the không còn phải lo lắng nữa.
Đầu tiên phải kể đến trà gừng tươi với mật ong.
Với nguyên liệu chỉ cần củ gừng tươi và mật ong nguyên chất.
Thức uống này nên được sử dụng mỗi sáng để phát huy công dụng chữa bệnh yếu sinh lý cho một số đối tượng.
Gừng tươi đem rửa sạch để loại bỏ lớp đất cát và tạp chất.
Thái thành từng lát mỏng, dùng máy ép hoặc ép thủ công khoảng 2 thìa canh nước cốt gừng.
Cho một ít mật ong nguyên chất vào ly.
Nước cốt gừng, khuấy đều tay cho mật ong tan đều rồi sử dụng.
Mỗi ngày sử dụng 3 lần với liều lượng và cách làm trên vào buổi sáng, trưa và chiều tối.
Sử dụng thuốc kiên trì và liên tục để bệnh tình được cải thiện.
Tiếp theo là một bài thuốc dân gian với nguyên liệu vô cùng đơn giản.
Củ gừng tươi, mật ong nguyên chất và trứng gà ta.
Gừng đem rửa sạch bằng nước lọc, thái thành từng tép mỏng.
Sau đó đem giã nát để ép lấy nước khoảng 2 thìa canh.
Cho một ít mật ong nguyên chất vào nước ép gừng, trộn đều tay để hỗn hợp tan đều.
Sử dụng một quả trứng gà ta để ăn cùng với hỗn hợp nước ép gừng và mật ong.
Thực hiện đều đặn mỗi ngày để cải thiện bệnh yếu sinh lý và khả năng sinh lý cho nam giới.
Bên cạnh đó, có rất nhiều món ăn thuốc được chế biến từ gừng.
Tuy đơn giản nhưng lại có công dụng chữa bệnh, bồi bổ sức khỏe, cách thức thực hiện vô cùng dễ dàng.
Chẳng hạn, bài thuốc.
Với gừng tươi, móng cá khô, bà kích thiên, ích trí và quả táo đỏ.
Để chế biến món ăn này, rửa sạch một củ gừng tươi bằng nước lọc.
Sau đó, thái thành từng lát mỏng rồi thành sợi dài.
Gam bóng cá khô ngâm với nước lạnh cho nở ra.
Sau khi bóng cá nở đều, thái thành từng sợi nhỏ vừa đủ ăn.
G ba kích thiên, 30 g ích trí, 4 năm quả táo đỏ.
Rửa sạch và để ráo nước.
Đun sôi một lượng nước vừa đủ.
Sau khi nước sôi, lần lượt cho các nguyên liệu vào trong nồi nước và tiếp tục đun cho chín nhừ.
Trong thời gian khoảng 3 tiếng đồng hồ.
Chia đều phần thuốc thành các phần nhỏ để sử dụng trong ngày.
Sử dụng cả phần cái và phần nước.
Lưu ý nên dùng khi thuốc nguội dần, tránh tình trạng bỏng lưỡi.
Nên sử dụng kiên trì mỗi ngày để mang lại hiệu quả điều trị như mong muốn.
Ngoài món ăn thuốc này, gừng còn có thể kết hợp với nhiều món ăn khác giúp mạnh sinh lý, tăng cường bản lĩnh đàn ông với các nguyên liệu khác như thịt, hải sản, ngũ cốc, một số loại trái cây.
Bạn có thể lựa chọn và phối hợp sử dụng để điều trị bệnh yếu sinh lý tại nhà.
Mặc dù đơn giản, dễ kiếm và dễ thực hiện.
Nhưng khi sử dụng gừng làm phương thuốc chữa yếu sinh lý, cần phải lưu ý một số điểm sau đây.
Tùy vào từng đối tượng, bài thuốc sẽ phát huy tác dụng khác nhau.
Bởi vậy, bạn nên lựa chọn và sử dụng các bài thuốc phù hợp với thể trạng của mình để đạt được kết quả như mong muốn.
Tác dụng của các bài thuốc từ gừng thường chậm hơn so với các loại thuốc đặc hiệu khác.
Do đó, người bệnh nên sử dụng thuốc kiên trì và liên tục trong thời gian khá dài để thuốc thẩm sâu vào trong cơ thể và phát huy tác dụng.
Các đối tượng yếu sinh lý có vấn đề về dị ứng hoặc quá mẫn cảm với một số thành phần có trong gừng, tuyệt đối không sử dụng các bài thuốc từ nguyên liệu này.
Không sử dụng bài thuốc từ gừng cho các đối tượng bị chảy máu cam, chảy máu răng, bệnh trĩ, ho ra máu, băng huyết hoặc một số đối tượng khác không có chỉ định từ bác sĩ.
Gừng có tính nóng nên có thể gây tăng huyết áp đột ngột.
Bởi vậy, cần thận trọng khi sử dụng cho các đối tượng cao huyết áp hoặc mắc một số bệnh lý về tim mạch và không sử dụng một cách thường xuyên.
Hãy cho bác sĩ của bạn được biết bạn đang sử dụng một loại thuốc khác để chữa bệnh yếu sinh lý hoặc một số bệnh lý khác.
Việc sử dụng thuốc đồng thời khiến cho cơ thể dễ mắc phải tác dụng phụ không mong muốn.
Trong quá trình sử dụng các bài thuốc từ gừng để điều trị bệnh yếu sinh lý, khi gặp phải các triệu chứng không rõ nguyên nhân.
Nên tìm gặp bác sĩ để được thăm khám và có phương pháp cải thiện triệu chứng đó.
Ngoài việc áp dụng điều trị yếu sinh lý bằng gừng, người bệnh cũng nên xây dựng một chế độ ăn uống và sinh hoạt hợp lý, nên loại bỏ các thói quen xấu.
Những phương pháp điều trị bệnh từ gừng chỉ là phương pháp hỗ trợ cho các bệnh tình ở mức độ nhẹ hoặc trung bình.
Những mức độ nặng, bạn nên tiến hành thăm khám bác sĩ để có phương pháp chữa bệnh triệt để.
Ngoài ra, người bệnh cũng nên lấy lời khuyên của bác sĩ trong chuyện phòng the để có thể sớm lấy lại bản lĩnh của người đàn ông trong vấn đề chăn gối.